Sang nung nấu ý định trả thù. Khoảng 22 h ngày 21 tháng 8, Sang lấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán phụ nữ.
Đối tượng Vũ Thị Cài sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Nhân, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, có sẹo chấm 0,3 cm trên sau mép trái.
Đối tượng Phạm Thị Tâm sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại xã Yên Mạc, huyện Yên Mô, tỉnh Ninh Bình, cao 1m60, da ngăm đen.
Và đối tượng Phạm Thị Hương sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại xã Nam Thắng, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định, có sẹo chấm cách 1,2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc.

Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.